Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
tỉnh thái nguyên vừa ban hành chương trình phát triển nhà ở giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
và đề án phát triển nhà ở xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, Thái Nguyên phấn đấu xây dựng trên 8.800 căn nhà ở xã hội trong giai đoạn
Hiện tỉnh Thái Nguyên đã có 4 dự án nhà ở xã hội được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Với tổng số gần 2.000 căn nhà ở xã hội dự kiến hình thành.
Các dự án này sẽ đáp ứng khoảng 40% chỉ tiêu nhà ở xã hội mà đề án.
Đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho người có thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2030 của Chính phủ giao cho tỉnh Thái Nguyên.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông trước dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác bến xe, bến tàu.
Phải niêm yết thông báo công khai giá vé, biểu đồ chạy xe chạy tàu đối với từng luồng tuyến.
Cùng với cam kết đăng ký chất lượng dịch vụ vận tải của từng đơn vị.
Cùng với đó, huy động tối đa phương tiện hiện có, bảo đảm năng lực chất lượng dịch vụ vận tải.
Phục vụ đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, ngăn chặn các hành vi vi phạm điều kiện kinh doanh.
Đầu cơ tăng giá, ép giá, tăng giá cước tùy tiện.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quan trắc, theo dõi diễn biến độ mặn xâm nhập.
Tỉnh Vĩnh Long đã đẩy mạnh ứng dụng chuyển đổi số trong công tác dự báo.
Kết hợp tận dụng các thiết bị công nghệ, kịp thời đưa ra các cảnh báo về tình hình hạn mặn.
Giúp các địa phương triển khai hiệu quả giải pháp ứng phó phù hợp.
Từ đầu mùa khô 2023-2024, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Vĩnh Long đã chú trọng việc áp dụng.
Chuyển đổi số trong công tác quan trắc, thu thập, lưu trữ dữ liệu và dự báo.
Đặc biệt, đơn vị cũng quan tâm nâng cao năng lực của các dự báo viên với kinh nghiệm và sự am hiểu.
Thực địa của mình để đưa ra các bản tin kịp thời và có độ chính xác cao về tình hình mặn trên địa bàn.
Giúp ngành chức năng và các địa phương triển khai những giải pháp ứng phó phù hợp.
từ đầu mùa khô hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn đài khí tượng thủy văn tỉnh vĩnh long đã chú trọng việc áp dụng

Với việc đẩy mạnh ứng dụng chuyển đổi số trong công tác dự báo kết hợp tận dụng các thiết bị công nghệ như máy đo độ mặn, điện thoại di động, nền tảng mạng xã hội đã góp phần giúp các địa phương trong tỉnh triển khai hiệu quả giải pháp ứng phó với từng mức độ của xâm nhập mặn.
Đồng thời phát huy vai trò chủ động linh hoạt của người dân trong áp dụng các giải pháp phù hợp với từng khu vườn, thửa ruộng của gia đình.
Tại tỉnh Ninh Bình vừa diễn ra khai mạc triển lãm sinh vật cảnh các tỉnh đồng bằng sông Hồng mở rộng năm 2024 với chủ đề Tinh hoa Cố đô.
Triển lãm sinh vật cảnh các tỉnh đồng bằng sông Hồng mở rộng 2024 trưng bày hơn 1.000 tác phẩm.
Chủ yếu là cây cảnh nghệ thuật, cổ vật, đá cảnh, đá quý, gỗ lũa, tiểu cảnh của nhiều nghệ nhân tiêu biểu, các nhà vườn nổi tiếng tại 15 tỉnh thành trên cả nước.
Triển lãm nhằm đẩy mạnh phong trào phát triển sinh vật cảnh trong và ngoài tỉnh, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội, phát triển du lịch.
Nâng cao ý thức bảo vệ cảnh quan môi trường, xây dựng Ninh Bình ngày càng phát triển. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 24 tháng 4.
Hình ảnh những lớp học xóa mù từ lâu đã không còn xa lạ ở các địa phương vùng cao Tây Bắc, trong đó có tỉnh Lào Cai.
Cuộc sống nhiều thay đổi, kinh tế khá giả hơn, bà con càng khát khao được tiếp cận với con chữ, với tri thức để tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Được tổ chức tại nhà văn hóa thôn, học đều đặn từ tối thứ hai đến tối thứ sáu hàng tuần, lớp học xóa mù này đã thu hút được đông đảo người dân tham gia.
Học viên từ 30 đến ngoài 60 tuổi, gạt bỏ những mặc cảm ban đầu, mỗi người đều kiên trì với mục tiêu của mình.
Mọi người rất là tích cực và có những hôm mà đến 10 giờ 15 phút rồi bảo muốn về rồi mà.
Vẫn cứ ngồi tiếp để viết chữ, thích viết.
Cái số người mà xóa mù chữ này thì đang rải rác ở nhiều địa bàn, cho nên là không tập trung lại để mà mở một cái lớp.
Mà phải mở nhiều lớp, và đây là một cái khó khăn mà chúng tôi đang tiếp tục có cái sự chỉ đạo để mà nâng cao được cái số người biết chữ.
Tham gia các cái lớp xóa mù chữ ở mức độ 1, đồng thời là tiếp tục mở các cái lớp xóa mù chữ ở mức độ 2.
Đổi mới phương pháp tổ chức dạy học và giáo dục tiếp tục sau biết chữ.
Từ những lớp học đặc biệt như thế này đã giúp cho nhiều người dân được nâng cao nhận thức.
Hiểu biết xã hội, tự tin vươn lên trong phát triển kinh tế, xây dựng cuộc sống mới.
Phần còn lại sau đây sẽ là những thông tin thời tiết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức 16 giờ. Xin kính chào và hẹn gặp lại.